Được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, đã có rất nhiều chính sách dân tộc ưu ái dành cho bà con miền núi, vùng sâu, vùng xa, qua đó đã làm đổi thay đời sống của người dân từ trong nhận thức đến tư duy làm kinh tế.
Nhiều hộ gia đình dân tộc thiểu số nhờ sự cần cù, chăm chỉ đã trở thành những hộ khá giả, thậm chí là tấm gương sáng trong phát triển kinh tế, làm giàu cho quê hương.
Để có được những kết quả như vậy, phải kể đến vai trò không nhỏ của Quỹ Quốc gia tạo việc làm đã linh hoạt, mềm dẻo trong công tác xét duyệt cho các hộ gia đình vay vốn.
Để tạo việc làm và duy trì việc làm cũng như phát triển sản xuất.
Đà Bắc là một huyện vùng cao còn nghèo khó của tỉnh Hòa Bình, người dân chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhiều năm qua, cùng với những chính sách dân tộc của Đảng, Nhà nước, sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền cùng nhân dân các dân tộc trên địa bàn, đời sống của bà con đã có nhiều khởi sắc.
Bộ mặt nông thôn mới của miền núi đổi thay đáng kể. Bà con vui mừng phấn khởi, chuẩn bị cho cuộc sống mới đang ấm lên từng ngày.
Cùng chung với niềm vui của bà con, không thể không nhắc đến vai trò quan trọng của Quỹ Quốc gia tạo việc làm tại đây, đã tạo điều kiện cho các hộ gia đình vay vốn để tạo việc làm, duy trì việc làm, phát triển sản xuất.
Mặc dù nguồn dư nợ của quỹ trên địa bàn huyện còn hạn chế, khoảng 5 tỷ đồng, nhưng vẫn phát huy được hiệu quả song song cùng với những chính sách dân tộc cho hộ nghèo miền núi.
Có thể khẳng định rằng đối với các hộ vay vốn của ngân hàng của vay vốn tại ngân hàng Chính sách xã hội.
Trên địa bàn huyện Đà Bắc thì trong những năm vừa qua thì được đánh giá rất cao của cấp ủy và chính quyền địa phương về mặt cải thiện đời sống.
Chương trình này thì thực sự là đã tạo được một cái động lực rất lớn cho bà con dân về cái việc là giải quyết công việc tại địa phương.
Trong 2 năm 2018-2019, thông qua chương trình cho vay hỗ trợ việc làm, tạo việc làm và duy trì, mở rộng việc làm.
Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện đã cho vay được trên 3 tỷ đồng với 125 lao động được tạo việc làm, mở rộng việc làm mới.
Như vậy, trong năm 2018 đã giải quyết được cơ bản nhu cầu vay vốn của bà con.
Tính đến thời điểm hiện tại, ngân hàng có tổng dư nợ trên 5 tỷ đồng đối với chương trình cho vay giải quyết việc làm, với 198 hộ gia đình đang được vay vốn.
Qua đó đã giải quyết việc làm cho các đối tượng thiếu việc làm, đang có việc làm nhưng chưa ổn định.
Hoặc đang có việc làm nhưng cần vốn để duy trì và mở rộng quy mô hoạt động phát triển sản xuất của gia đình.
Đến thăm gia đình ông Nguyễn Văn Hiến ở thị trấn Đà Bắc, đang vào thời điểm nhập cám về để tiếp tục chăn nuôi thêm lứa lợn.
Nhớ lại lúc chưa được vay vốn để duy trì sản xuất, ông cho biết công việc chính của hai vợ chồng là làm nông nghiệp.
Vào mùa nào có gì làm nấy.
Gia đình chuyên làm măng tươi bán quanh năm cho khách và các thương lái.
Mặc dù có nhu cầu chăn nuôi thêm nhưng cũng không dám đi vay bên ngoài vì lãi suất rất cao, lại lo rủi ro nên hai vợ chồng đành thôi.
Cách đây gần 3 năm, ông làm đơn xin vay Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện từ Quỹ Quốc gia về việc làm, được tạo điều kiện cho vay 20 triệu.
Ông Hiến mua mấy con lợn về chăn nuôi.
Qua thời gian đã phát triển thành cả đàn lợn mấy chục con.
Vừa rồi, do ngành chăn nuôi biến động, giá đang lên cao và đúng thời điểm đàn lợn được xuất chuồng, nên gia đình ông cũng có thu nhập khá khi bán được 1 tấn lợn.
Ngân hàng Chính sách cho tôi vay được 20 triệu thì nguồn vốn có quả.
Tôi chăn nuôi thì thêm thắt.
Lên một tí, phấn khởi lên. Tôi chỉ mong muốn là ngân hàng làm sao tôi trả 20 triệu xong cho tạo điều kiện cho tôi vay 100 triệu. Đấy, để tôi thêm thắt vào cái vốn nằm vốn ngồi này.
Đối tượng được vay từ Quỹ Quốc gia về việc làm là những hộ gia đình không phải là hộ nghèo, có công việc không ổn định, lúc có việc, lúc không có việc.
Hoặc các lao động chỉ làm thuê theo mùa vụ tại chính địa phương và tại các huyện khác vào lúc nông nhàn.
Vì vậy, họ rất cần được vay vốn để duy trì việc làm.
Hoặc vay vốn để phát triển mô hình sản xuất nhỏ và có thu nhập ổn định.
Có thể nguồn thu từ mô hình kinh tế nhỏ không cao, nhưng ít nhất cũng có lợi nhuận để họ bảo đảm cuộc sống hàng ngày.
Là một thanh niên còn trẻ, nhưng công việc chủ yếu của anh Quản Văn Dũng chỉ là lao động tự do như thợ xây, sửa chữa điện nước.
Tuy nhiên, cả hai công việc này không có thường xuyên để làm.
Muốn đi xa để làm các công trình thì không được, vì đi xa tốn kém chi phí sinh hoạt hàng ngày, tiền công hàng ngày không đủ để chi trả sinh hoạt.
Đến dành dụm chút tiền gửi về cho gia đình hay lo cho tương lai.
Mặc dù không phải là hộ nghèo, nhưng anh Dũng cũng rất chật vật mỗi khi cần mua sắm đồ đạc hay chi trả những khoản tiền sinh hoạt phí cho cả gia đình. Năm
Năm 2017, qua xét duyệt, anh Dũng được Ngân hàng Chính sách huyện cho vay 20 triệu để đầu tư chăn nuôi lợn.
Hiện đàn lợn đã được xuất chuồng mấy lứa. Mấy tháng qua, do được giá thị trường nên đã mang lại thu nhập cao.
Thị trường nó ổn định, cuộc sống nó cũng đỡ vất vả. Cái nguồn vốn này là cái hiệu quả, nói chung là nó tuy rằng cái số tiền nó không cao đâu nhưng mà nói chung là nó cũng giúp đỡ gia đình tôi nói chung là cũng rất là nhiều.
Có một đặc thù rất phổ biến tại các tỉnh miền núi khó khăn, đó là tỷ lệ tái nghèo rất cao.
Một trong những nguyên nhân gây ra tái nghèo chính là do công việc của các lao động tại địa phương không ổn định.
Lại thêm thời tiết bất thường, thiên tai lũ lụt xảy ra nên càng khiến cho tỷ lệ này thường xuyên tái lại.
Vì thế, công tác duy trì việc làm thường xuyên cho các lao động đã giúp giảm rất nhiều nguy cơ tái nghèo tại huyện miền núi.
Đó là nhờ vào sự đóng góp không nhỏ của Quỹ quốc gia về việc làm trên địa bàn.
Chăn nuôi lợn, chăn nuôi trâu bò hay là trồng cây ăn quả, cây có múi.
Thì cái mức độ 20 triệu thì đủ để chăn nuôi lợn ở một cái quy mô vừa phải.
Và giải quyết cho một hai lao động ở nông nhàn ở địa phương, ở tại gia đình thì cái mức độ đó là cũng phù hợp.
Thì nhưng hiện nay thì chúng tôi cũng đã và đang bắt đầu có những cái mô hình nhân rộng.
Mô hình là ví dụ như nuôi cá lồng, nuôi cá lồng hay là cái chương trình về cái trồng cây ăn quả.
Trên mức độ là ở trang trại thì cái mức độ vay sẽ lớn hơn.
Trên bình diện đóng góp vào phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Nguồn vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm đã góp phần nâng cao tỷ lệ có việc làm.
Giải quyết việc làm cho người lao động ở địa phương, đặc biệt là lao động nông nhàn.
Khi mà người dân huyện miền núi chủ yếu là làm nông nghiệp.
Nguồn vốn này đã làm nâng cao thu nhập cho bà con, đóng góp vào mục tiêu giảm nghèo bền vững.
Và xây dựng nông thôn mới của địa phương.
Đáng chú ý, đối với những người dân đã hết tuổi lao động theo quy định của Bộ luật Lao động.
Nhưng vẫn còn sức khỏe và có quyết tâm muốn duy trì mô hình kinh tế.
Thì cũng được tạo điều kiện cho vay vốn để duy trì việc làm.
Hai vợ chồng ông Nguyễn Khắc Vàng năm nay đã ngoài 60 tuổi, gia đình có mảnh vườn rộng mấy hecta.
Từ nhiều năm nay để trồng cây ăn quả có múi như bưởi đào, nhưng thu nhập không đều đặn do thời tiết thay đổi.
Đó là còn chưa kể có năm mưa bão, năng suất chất lượng quả bưởi bị kém đi nên bán không được giá.
Gia đình tính toán vay thêm vốn để chăn nuôi thêm giống lợn bản địa.
Đây là giống lợn đen được thị trường ưa chuộng và thương lái tìm kiếm để mua.
Được tạo điều kiện, Ngân hàng Chính sách Xã hội huyện đã cho ông vay 20 triệu để làm vốn chăn nuôi và duy trì quay vòng chăm sóc vườn bưởi. Nay thì hậu quả thì bưởi thì chúng tôi cũng đã.
Thu nhập kinh tế của chúng tôi thì bưởi thì có năm thì nếu nó chăm sóc tốt.
Cho trái nhiều thì chúng tôi cũng bán được 30 triệu, có năm thì 20 triệu.
Còn lợn thì thu hoạch thì mỗi năm thì cũng bán được khoảng hơn chục con.
Mươi triệu là số tiền không lớn khi đầu tư phát triển mô hình kinh tế.
Tuy nhiên với những người đã hết tuổi lao động như vợ chồng ông Vàng thì đây là số tiền trong tầm tay.
Để vừa dùng làm quay vòng vốn, vừa trả gốc và lãi cho ngân hàng.
Cũng như vẫn còn dư một chút, cất đi để dành.
Từ thu nhập vườn cây ăn quả và chăn nuôi lợn.
Năm 2018, tỷ lệ hộ nghèo của huyện là 37,4%.
Sau nhiều chương trình hỗ trợ của nhà nước, huyện đã đẩy mạnh sự tham gia vào cuộc của toàn thể nhân dân trên địa bàn.
Trong việc phát triển kinh tế.
Đến năm 2019, tỷ lệ hộ nghèo còn 29,9.
Hiện thu nhập bình quân của huyện là 28 triệu một người một năm.
Trong đó có phần đóng góp không nhỏ của chính sách tín dụng đặc biệt giải quyết việc làm cho lao động trên địa bàn. Vừa rồi thì là tôi thấy là chính phủ có cái chính sách hỗ trợ giải quyết công việc làm cho bà con nông dân chúng tôi, tức là vay tới 100 triệu đồng. Thế nhưng với cái điều kiện là hoàn cảnh hai vợ chồng của tôi là không dám vay, bởi vì rất ưu đãi, thế nhưng mà sợ làm mà nó thất bát. Thì như cái thời tiết nó khắc nghiệt mà cây nó không cho trái.

Gia đình anh Hoàng Văn Hùng có vườn đồi rộng 4 hectare trồng cam ngọt, bưởi diễn và bưởi đào.
Lại chăn nuôi thêm hàng trăm con lợn, mỗi năm cho thu nhập hàng trăm triệu đồng.
Để duy trì thêm nguồn vốn mua phân bón, cám bã cho lợn ăn, anh Hùng được tạo điều kiện vay 20 triệu.